Với những thế hệ học trò đã trưởng thành này thì tình cảm đã gắn bó như thể những đứa con với người mẹ đáng kính.
Người mẹ đã mang hết tâm huyết, tài năng, ước muốn của mình để đào tạo ra họ.
Những diễn viên tài năng cho sân khấu Việt Nam, góp phần làm cho sân khấu kịch nói Việt Nam vẫn rực cháy đến ngày hôm nay.